Liên quan đến kỳ thi tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2016, ngày hôm nay là ngày các trường đại học cao đẳng chưa tuyển đủ chỉ tiêu ở đợt 1 bắt đầu nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển đợt bổ sung đầu tiên.
Thời gian nhận đăng ký xét tuyển nguyện vọng bổ sung đợt 1 từ ngày 21 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Theo quy định, trong các đợt xét tuyển bổ sung, mỗi đợt thí sinh được đăng ký tối đa vào 3 trường và trong mỗi trường được đăng ký tối đa 2 ngành, xếp theo thứ tự ưu tiên từ 1 đến 2.
Thí sinh không được thay đổi nguyện vọng trong từng đợt xét tuyển.
Thí sinh nộp phiếu đăng ký xét tuyển và phí dự tuyển qua bưu điện theo hình thức chuyển phát nhanh, chuyển phát ưu tiên hoặc bằng phương thức trực tuyến hay theo phương thức khác.
Do trường quy định. Các trường sẽ công bố kết quả xét tuyển nguyện vọng bổ sung trước ngày 5 tháng 9 và trước 17 giờ ngày 7 tháng 9.
Thí sinh phải nộp giấy chứng nhận kết quả thi cho trường nhập học để xác nhận sẽ học tại trường.
Nếu thí sinh nộp giấy này qua đường bưu điện, thời gian sẽ tính theo dấu bưu điện.
Bắt đầu từ ngày 11 tháng 9, các trường còn chỉ tiêu sẽ bắt đầu nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển đợt 3.
Thời gian xét tuyển đợt này kéo dài đến hết ngày 21 tháng 9.
Kết quả đợt này được công bố trước ngày 24 tháng 9.
Thời hạn cuối cùng xét tuyển của đại học là 20 tháng 10 và của cao đẳng là 15 tháng 11.